Giỗ Tổ Hùng Vương, lễ hội đền Hùng năm 2017 diễn ra trong 6 ngày, từ ngày mùng 1 đến ngày mùng 6 tháng 4 năm 2017.
Tức là từ ngày mùng 5 đến ngày mùng 10 tháng 3 năm Đinh Dậu.
Năm nay, giỗ tổ Hùng Vương, lễ hội đền Hùng do tỉnh Phú Thọ tổ chức và có sự tham gia của thành phố Hà Nội.
Các tỉnh Bình Phước, Thái Bình và Bến Tre.
Tỉnh Phú Thọ cam kết sẽ huy động mọi nguồn lực để xây dựng lễ hội mẫu mực.
Đậm đà bản sắc, thân thiện với bạn bè và du khách.
Theo lãnh đạo tỉnh Phú Thọ, tỉnh sẽ kiên quyết thực hiện 5 không tại lễ hội đền Hùng.
Không để xảy ra tình trạng ăn xin, ăn mày, không để xảy ra ùn tắc và tai nạn giao thông.
Không còn tình trạng chặt chém, treo kéo du khách, không có những hành vi hình ảnh gây phản cảm.
Và không để xảy ra mất vệ sinh an toàn thực phẩm, vệ sinh môi trường trong khu vực tổ chức lễ hội.
Để làm được điều này, Ủy ban nhân dân tỉnh Phú Thọ yêu cầu các tiểu ban.
Thành viên ban chỉ đạo, các sở ngành.
Và các địa phương tăng cường công tác tuyên truyền, xây dựng các phương án.
Đảm bảo tốt an ninh trật tự, phòng cháy chữa cháy, cứu hộ cứu nạn, phân luồng.
Không để ùn tắc giao thông, đẩy nhanh tiến độ, hoàn thành các công trình trọng điểm phục vụ lễ hội.